Thưa quý vị và các bạn, theo thông tin từ Văn phòng Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, trong
11 tháng qua, tính từ ngày 16 tháng 12 năm 2014 đến ngày 15 tháng 11 năm 2015.
Toàn quốc xảy ra hơn 20.600 vụ tai nạn giao thông, làm chết gần 8.000 người, bị thương gần 19.000 người.
So với cùng kỳ năm 2014, tai nạn giao thông giảm cả 3 tiêu chí về số vụ, số người chết và số người bị thương.
Khi giảm hơn 2.600 vụ, giảm 300 người chết, giảm hơn 3.500 người bị thương.
Trong 11 tháng qua, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã kiểm tra, lập biên bản hơn 3.800.000 trường hợp vi phạm.
Trật tự an toàn giao thông đường bộ, phạt tiền gần 2.500 tỷ đồng.